Tại Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp thông tin về vụ cướp tiệm vàng xảy ra ở Hóc Môn ngày 15 tháng 11.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã bắt được 3 người liên quan trong vụ cướp tiệm vàng Thông Phương.
Hiện Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can Is A Dũng, Đàm Văn Lực, Nguyễn Văn Dũng.
Với tội danh cướp tài sản và giám định súng đạn, xem xét xử lý thêm các tội danh khác.
Theo Công an tp Hcm, đây là một băng cướp chuyên nghiệp, có tổ chức. Bị can Dũng đã chủ động đi mua súng.
Hóa trang xe máy, chuẩn bị sẵn các dụng cụ đi cướp như búa, găng tay, khẩu trang, dùng biển số xe giả.
Trước khi cướp, nhóm này đã đến tiệm vàng nhiều lần để khảo sát.
Tại cơ quan công an, Dũng còn thừa nhận sau khi thực hiện xong vụ cướp tiệm vàng Thông Phương.
Sẽ làm thêm nhiều vụ cướp tiệm vàng nữa.